Hiện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Tp hcm đã xây dựng kế hoạch làm việc với từng nhà thầu định kỳ 2 tuần một lần nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc của dự án.
Lắp đặt trước các thiết bị phụ trong thời gian chờ đợi chuyên gia nước ngoài được phép nhập cảnh để giám sát lắp đặt thiết bị chính.
Ban quản lý đường sắt đô thị Tp Hcm cũng đã tiến hành thuê các chuyên gia, nhà thầu phụ tại Việt Nam đủ năng lực nhằm thực hiện các khối lượng công việc cấp bách.
Thuê bên thứ ba độc lập tại nước sở tại để thực hiện thủ tục kiểm tra thí nghiệm thiết bị, vật liệu tại các nhà máy ở nước ngoài.
Tăng cường các mũi thi công các hạng mục, phân đấu giải ngân trên 90% kế hoạch vốn đầu tư công được giao trong năm 2020.
Và hoàn thành ít nhất 80% tổng khối lượng dự án vào cuối năm 2020.